Ngày 31 tháng 8, tại khu di tích Văn Thánh Khổng Miếu, thành phố Tam Kỳ, Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ đã tổ chức trao giải thưởng Phan Châu Trinh lần thứ 18 năm 2019 cho 67 tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong lĩnh vực giáo dục, nghiên cứu khoa học.
Trong đó có một phó giáo sư, 4 tiến sĩ, 5 thạc sĩ và có một cá nhân nhận giải thưởng lần 3 và hai cá nhân nhận giải thưởng lần.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng đã trao giải thưởng Phan Châu Trinh cho một tập thể và hai cá nhân có thành tích đóng góp cho giải thưởng Phan Châu Trinh và công tác khuyến học, khuyến tài ở địa phương.